Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, tổ công tác trinh sát vừa bắt giữ một tàu vận chuyển trái phép khoảng 500 khối dầu đeo.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tại khu vực cách mũi Nghinh Phong, Vũng Tàu khoảng 7 hải lý về phía đông nam.
Tổ công tác đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu vận tải Thanh Châu 68.
Số hiệu BV 2269 có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu vận chuyển khoảng 500.000 lít dầu đeo và không xuất trình được hóa đơn cũng như chứng từ của số dầu trên.
Hiện tổ công tác đang lập biên bản vi phạm, ra quyết định tạm giữ tăng vật, phương tiện.
Phối hợp với vùng cảnh sát biển 3 để điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.